Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai cho biết đang điều tra vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối với Nguyễn Hồ Tùng, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại ấp Đức Trung, xã Bình Ba, huyện Châu Đức, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Chỗ ở hiện nay là số 428 trên 10, đường 12 trên 4, phường Xuân Hòa, thị xã Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Qua điều tra vụ án, cơ quan công an xác định từ tháng 11 đến ngày 31 tháng 12 năm 2015.
Nguyễn Hồ Tùng thường xuyên truy cập vào website www.icloud.com để dò tìm, truy cập bất hợp pháp vào địa chỉ ID và mật khẩu iCloud.
Của các thiết bị số di động có sử dụng tài khoản iCloud, chủ yếu là iPhone.
Sau khi truy nhập thành công, Tùng đã lấy các thông tin về thiết bị số đang truy cập địa chỉ và tiến hành thay đổi mật khẩu.
Khi thiết bị số của chủ sở hữu không sử dụng được, phải liên lạc đến số điện thoại 01664436912 để lấy mật khẩu.
Thì Tùng yêu cầu phải gửi các mã thẻ cào điện thoại tương ứng số tiền nhất định.
Sau khi nhận được mã thẻ cào, Tùng nạp vào tài khoản đăng ký trên tài khoản hoanglongnhg20a@gmail.com.
Tại cổng thanh toán điện tử Ngân Lượng trên website www.nganluong.vn.
Sau đó chuyển tiền vào tài khoản cá nhân để rút tiền tiêu.
Để phục vụ công tác điều tra xử lý tội phạm, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đề nghị những ai là bị hại.
Đối với phương thức thủ đoạn trên, trình báo đến cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai.
Địa chỉ số 1034 Nguyễn Ái Quốc, phường Tràng Giài, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Số điện thoại liên hệ 0163 899 551 để gặp điều tra viên Thắng.